Sau hơn 4 năm phát triển đội tàu đánh bắt xa bờ theo chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Các tàu cá vỏ thép ở các tỉnh miền Trung, trong đó có Hà Tĩnh, hiện đang phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Vì ra khơi đánh bắt không hiệu quả, càng ra khơi càng lỗ nặng.
Thực trạng này đang khiến cho một số tàu vỏ thép phải nằm bờ dài ngày, gây lãng phí nguồn vốn đầu tư.
Còn bà con ngư dân tỉnh Hà Tĩnh thì đứng ngồi không yên vì khoản nợ ngân hàng ngày càng lớn.
Đang vào mùa cao điểm đánh bắt thủy hải sản, thế nhưng con tàu vỏ thép của ngư dân Nguyễn Văn Lòng.
Ở xã Thạch Kim, huyện Lộc Hà buộc phải nằm bờ.
Theo thiết kế, con tàu của ông đăng ký nghề câu khơi, nhưng khi tàu đi vào hoạt động đã liên tục thua lỗ.
Do nghề câu khơi không còn phù hợp và sản lượng cá giảm.
Từ đầu năm 2018 cho đến nay, con tàu ông chỉ ra khơi đánh bắt thủy sản đúng ba chuyến.
Song cả ba chuyến đều thua lỗ.
Không riêng gì tàu ông Lòng mà con tàu vỏ thép trị giá gần 16 tỷ đồng của ngư dân Trần Xuân Sinh.
Ở xã Thạch Bằng cũng trong tình cảnh tương tự.
Theo anh Sinh, trong năm 2018, bình quân mỗi chuyến ra khơi anh chỉ thu về 50 triệu đồng.
Không đủ chi phí tiền dầu.
Bên cạnh đó, tình trạng khan hiếm lao động trên biển cũng khiến cho tàu cá không thể vươn khơi.
Những người có sức khỏe, có đủ điều kiện để lao động thì coi như là bây giờ là họ đi Hàn Quốc.
Và đi các nước làm ăn hết cả.
Cho nên còn một số còn lại nữa thì cái chất lượng lao động nó cũng đạt là một, thứ hai nữa.
Bây giờ những người còn lại đây là họ muốn đưa mức lương lên cao.
Hà Tĩnh hiện có 21 ngư dân đăng ký đóng tàu vỏ thép có công suất từ 800 cv đến 1.100 cv.
Với tổng dự toán đầu tư sơ bộ trên 332 tỷ đồng.
Đến nay đã có 11 tàu đã hoàn thành và ra khơi sản xuất.
Tuy nhiên, theo các ngân hàng, có đến 9 trên 11 chủ tàu khai báo thua lỗ và thiếu thiện chí trong việc trả nợ. Do một số tàu thì lựa chọn cái nghề nghiệp nó không phù hợp.
Câu chuyện này không chỉ diễn ra ở Hà Tĩnh mà đây là thực trạng chung ở các địa phương miền Trung.
Hơn 40 năm đi biển.
Nhưng bây giờ những ngư dân như ông Lòng phải đành lòng nhìn tàu neo bờ.
Một ngày tàu không ra khơi là thêm một ngày ngư dân chết đồng vốn, cùng những khoản nợ ngân hàng đang trồng chất từng ngày.